Hướng tới kỷ niệm 38 năm Ngày Quân tình nguyện Việt Nam và chuyên gia Việt Nam giúp nhân dân.
Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2010 tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu Ban liên lạc cựu chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia.
Cách đây gần 38 năm, ngày 7 tháng 1 năm 1979, thủ đô Phnom Penh được giải phóng và sau 25 ngày.
Tất cả các thành phố, thị xã, thị trấn trên đất nước Campuchia đã hoàn toàn được giải phóng.
Sau khi Campuchia được hoàn toàn giải phóng khỏi chế độ diệt chủng, thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Giúp bạn tức là mình tự giúp mình, trên tinh thần quốc tế vô sản cao cả, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục giúp đỡ nhân dân Campuchia anh em xây dựng lại đất nước từ đống tro tàn do nạn diệt chủng gây ra.
Cử các chuyên gia Việt Nam giúp bạn trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, từ trung ương đến cơ sở.
Nói chuyện ban liên lạc cựu chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ trân trọng đặc biệt.
Trước những hoạt động đầy tình nghĩa của ban liên lạc trong việc thăm hỏi, động viên cựu chuyên gia lúc ốm đau, đưa tiễn lúc qua đời.
Thăm hỏi các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Những nghĩa cử cao đẹp ấy làm đẹp thêm hình ảnh nhân văn của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Giúp cách mạng Campuchia xứng đáng để thế hệ trẻ ngưỡng mộ, học tập.
Một lần nữa cũng khẳng định với các bác, các đồng chí là những cái chiến công hào hùng, những cái thành tích xuất sắc.
Những cái đóng góp to lớn của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam đối với cách mạng Campuchia.
Đã được nhà nước và nhân dân Campuchia ghi nhận và cũng được Đảng và Nhà nước Việt Nam chúng ta trân trọng.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Cũng mong rằng các bác, các đồng chí tiếp tục có những cái hoạt động thiết thực trong cái việc giáo dục thế hệ trẻ.
Và giáo dục đây là giáo dục về truyền thống cách mạng của chúng ta, của đất nước chúng ta.
Rồi giáo dục về cái truyền thống quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt giữa.
Cách mạng Việt Nam và Campuchia về cái truyền thống láng giềng hữu nghị giữa hai nước chúng ta. Cái này là cũng là rất là quan trọng. Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn các cựu chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia.
Tiếp tục đóng góp vào việc hoàn thành dự án biên soạn lịch sử 10 năm chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia năm 19.
Duy trì hoạt động thăm hỏi tình nghĩa, động viên cựu chuyên gia tiếp tục đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Về việc khen thưởng các cựu chuyên gia Việt Nam.
Giúp cách mạng Campuchia, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước trong khả năng của mình.